Lực lượng Houthi ở Yemen tuyên bố đã tấn công 4 tàu bao gồm cả tàu chiến của Mỹ bằng máy bay không người lái và tên lửa hải quân ở Vịnh Aden.
Vụ tấn công được Houthi tiết lộ nằm trong chiến dịch quân sự nhằm thể hiện tình đoàn kết với người Palestine ở dải Gaza.
Người phát ngôn quân sự của lực lượng Houthi cho hay nhóm này đã tấn công tàu MSC Darwin, MSC Gina và MV Yorktown và một tàu khu trục của Mỹ.
Vào hôm 9 tháng 4, quân đội Mỹ khẳng định đã phá hủy một tên lửa đạn đạo chống hạm bay qua vịnh Aden do Houthi phóng và có khả năng nhắm vào tàu MV Yorktown.
Bộ Chỉ huy Trung tâm Mỹ CENTCOM khẳng định không có thương tích hoặc thiệt hại nào được báo cáo đối với các tàu thương mại hay tàu của Mỹ hoặc liên quân trong vụ việc này.
Bộ trưởng Quốc phòng Israel Yoav Gallant cho biết nước này sẽ mở một cửa khẩu mới vào dải Gaza để tạo điều kiện thuận lợi cho việc chuyển hàng viện trợ cho người Palestine.
Từ nước ngoài.
Hoặc là từ nước láng giềng Jordani.
Ông Yoav Gallant cho biết cửa khẩu mới sẽ được mở ở phần phía bắc biên giới Gaza để giảm thời gian vận chuyển hàng viện trợ.
Từ thành phố Ashdod của Israel cách đó 40 km, cửa khẩu này sẽ nằm giữa nông trang Zikim của Israel và làng Asiafa của người Palestine gần Địa Trung Hải.
Kể từ tháng 12 năm 2023, Israel đã dần dần mở lại hai cửa khẩu hiện có và xây dựng một cửa khẩu mới dẫn vào Gaza.

Israel tuyên bố sẽ tiếp nhận các chuyến hàng viện trợ đến Gaza tại cảng Ashdod ở miền nam nước này.
Cùng ngày, cơ quan quản lý sân bay Israel cho biết hãng hàng không Air Canada đã nối lại các chuyến bay đến quốc gia Trung Đông.
Sau thời gian tạm dừng kể từ ngày 8 tháng 10 năm ngoái do cuộc xung đột tại dải Gaza.
Trước mắt, Air Canada sẽ vận hành 4 chuyến bay thẳng khứ hồi từ Toronto đến Tel Aviv mỗi tuần.
Đầu tháng này, các hãng hàng không British Airways của Anh, KLM của Hà Lan và Iberia Express của Tây Ban Nha.
Đã nối lại các chuyến bay đến Israel.
Trong bối cảnh chiến sự tại Gaza có phần bớt ác liệt.
Số lượng quân đội Mỹ và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đồn trú ở Đông Âu có thể tăng lên trong những năm tới.
Khi các mối đe dọa từ Nga tiếp tục gia tăng.
Trong lời điều trần trước Ủy ban Quân vụ Hạ viện Mỹ, tướng Christopher Cavoli.
Tư lệnh của Mỹ ở châu Âu và cũng là tư lệnh NATO ở châu Âu chia sẻ.
Việc triển khai quân là một phần của sự chuyển hướng rõ ràng về phía đông của Liên minh NATO.
Và ông khẳng định cơ sở hạ tầng đã sẵn sàng để tăng số lượng binh sĩ nhiều hơn trong thời điểm cần thiết.
Hiện nay thì có khoảng 100.000 binh lính Mỹ đóng quân trên khắp châu Âu.
Trong đó có khoảng 20.000 người được điều động đến các nước như Ba Lan và Rumani.
Để đáp trả việc Nga thực hiện chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine vào năm 2022.
Ngoài ra, theo một báo cáo, có khoảng 40.000 quân NATO khác cũng đóng quân trong khu vực.
Để hỗ trợ các nỗ lực an ninh của các nước Đông Âu.
Việc lập căn cứ quân sự thường trực đầu tiên ở Ba Lan diễn ra theo cam kết vào năm 2000.
Của Tổng thống Mỹ Joe Biden về việc thiết lập một căn cứ thường trực đầu tiên của Mỹ.
Ở sườn phía đông của NATO.
Mỹ cũng đang có kế hoạch tiếp tục luân chuyển các đơn vị của nước này sang Ba Lan.
Và các địa điểm Đông Âu khác trong tương lai gần để giải quyết các mối đe dọa.
Và thách thức an ninh trong khu vực.
Tăng cường hơn nữa quan hệ kinh tế và quốc phòng với Mỹ.
Đồng minh quan trọng nhất là mục tiêu trọng tâm của chuyến thăm cấp nhà nước 5 ngày.
Của Thủ tướng Nhật Bản tới Mỹ lần này.
Ngày hôm qua theo giờ.
Ở Washington, Tổng thống Mỹ Joe Biden và Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio.
Đã công bố kế hoạch tăng cường hợp tác quân sự chung và một hệ thống phòng thủ tên lửa mới.
Nhằm củng cố kết nối liên minh song phương chặt chẽ hơn.
Trong cuộc hội đàm kéo dài khoảng 2 giờ đồng hồ.
Hai bên đã tập trung thảo luận về khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Ukraine và xung đột ở Gaza.
Phát biểu tại cuộc họp báo chung tại Nhà Trắng sau hội đàm,
Tổng thống Biden cho biết.
64 năm trước, hai nước đã ký hiệp ước hợp tác và an ninh tương hỗ.
Tổng thống Eisenhower khi đó nói rằng mục đích của ông là thiết lập mối quan hệ đối tác bền vững giữa hai quốc gia.
Ngày nay, thế giới có thể thấy rằng mục tiêu đó đã đạt được.
Và mối quan hệ đối tác của chúng ta là không thể phá vỡ.
Theo ông Biden, quân đội hai nước sẽ hợp tác theo cơ cấu chỉ huy chung.
Và hai nước sẽ cùng với Australia phát triển mạng lưới phòng thủ tên lửa phòng không mới.
Hai nhà lãnh đạo cũng thông báo rằng.
Các phi hành gia Nhật Bản sẽ tham gia các sứ mệnh lên mặt trăng của NASA.
Về phần mình, Thủ tướng Kishida cho biết.
Hai bên cũng thảo luận về mối quan hệ căng thẳng trên trường quốc tế.
Đồng thời cam kết duy trì trật tự quốc tế dựa trên luật pháp.
Thế giới hiện đang đối mặt với nhiều khó khăn và thách thức hơn bao giờ hết.
Nhật Bản sẽ chung tay với Mỹ để giải quyết các thách thức.
Ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương và trên thế giới.
Chúng tôi cũng sẽ không ngừng phát triển mối quan hệ song phương.
Cho 10, thậm chí 100 năm sau.
Nhật Bản thường được mô tả là đồng minh châu Á quan trọng nhất của Mỹ.
Và là nguồn đầu tư trực tiếp nước ngoài lớn nhất của Mỹ.
Đang tăng cường vai trò toàn cầu sau một loạt sửa đổi về luật an ninh.
Trong thập kỷ qua, dẫn đến việc thay đổi hiến pháp hòa bình của nước này.
Theo kế hoạch, ông Kishida sẽ phát biểu trước Quốc hội Mỹ vào ngày hôm nay.
Nhà lãnh đạo Nhật Bản cũng sẽ cùng với ông Biden và Tổng thống Philippines.
Ferdinand Marcos Jr. tham dự một cuộc họp thượng đỉnh ba bên.

Tế trên lãnh thổ của họ, hoặc lựa chọn hình thức khác là đóng góp tài chính.
Hoặc cung cấp hỗ trợ hoạt động và kỹ thuật.
Những điều luật mới cũng đưa ra quy định rõ ràng về việc sàng lọc trước khi nhập cảnh.
Công nhận tình trạng người tị nạn hoặc tình trạng cần được bảo vệ bổ sung.
Đồng thời làm mới các tiêu chuẩn liên quan đến vấn đề nhà ở.
Giáo dục và chăm sóc sức khỏe của người xin tị nạn.
Dự kiến, các quy định mới sẽ được bắt đầu áp dụng từ năm 2026.
Và 27 nước thành viên EU sẽ có 2 năm để đưa ra những thay đổi tương ứng.
Trong luật pháp quốc gia của mình.
Các chính phủ EU, phần lớn trong số đó đã phê duyệt thỏa thuận trước đó.
Đều hoan nghênh kết quả này.
Đảng Dân Chủ DP đối lập chính ở Hàn Quốc đã giành được đa số ghế.
Trong cuộc bầu cử quốc hội vào ngày hôm qua.
Theo số liệu vừa được Ủy ban bầu cử quốc gia Hàn Quốc NEC công bố.
Với 99,6% số phiếu đã được kiểm.
Đảng DP đã giành được 161 trên 254 ghế tranh cử trực tiếp.
Trong khi đảng quyền lực quốc dân PPP cầm quyền.
Chỉ giành được 90 ghế.
Tính cả số ghế theo tỷ lệ đại diện đảng DP và đồng minh.
Giành được 176 ghế, trong khi đảng PPP và đồng minh.
Sẽ chỉ giành được 109 ghế trong Quốc hội gồm 300 thành viên.
Nếu tính khối đối lập mở rộng hơn.
Bao gồm cả Đảng Cải cách Tổ quốc do cựu Bộ trưởng Tư pháp Cho Kuk lãnh đạo.
Đảng DP sẽ giành được tổng cộng là 180 ghế.
Trong cuộc tổng tuyển cử này, thì DP cũng đã giành chiến thắng tại thủ đô Seoul.
Khi giành được tới 37 trong số 48 ghế được phân bổ cho khu vực. 민심의 뜻을.
Và theo giới phân tích, chiến thắng của phe đối lập.
Có thể ảnh hưởng khả năng thông qua luật của Tổng thống Yoon Suk Yeol trong thời gian tới.
Lợi nhuận của ByteDance, công ty chủ quản của mạng xã hội TikTok.
Đã tăng 60% trong năm 2000.
Đánh bại các đối thủ trực tuyến khác là Tencent và Alibaba trên đường đua lợi nhuận.
Kể từ khi được thành lập tại Bắc Kinh, Trung Quốc cách đây 12 năm.
ByteDance đã phát triển thần tốc trong những năm gần đây.
Để trở thành một trong những công ty công nghệ có giá trị lớn trên thế giới.
Ước tính là 225 tỷ đô la Mỹ.
Hãng tin Bloomberg dẫn các nguồn thạo tin cho biết.
Lợi nhuận trước thuế của ByteDance tăng lên hơn 40 tỷ đô la Mỹ.
Từ mức khoảng 25 tỷ đô la Mỹ trong năm 2022.
Doanh thu của công ty cũng đã tăng lên 120 tỷ đô la Mỹ.
Từ mức 80 tỷ đô la Mỹ vào năm 2000.
Những dữ liệu trên đánh dấu lần đầu tiên Biden đã vượt qua đối thủ Tencent.
Cả về doanh thu và lợi nhuận.
Đây là các dữ liệu nội bộ chưa được kiểm toán độc lập và hiện Biden cũng chưa bình luận về thông tin.
Ty này. Nhật Bản đã quyết định thành lập một tổ chức mới có tên là.
Viện An ninh Y tế Quốc gia GIHS từ tháng 4 năm 2000.
Nhằm tư vấn cho chính phủ về các đợt bùng phát dịch bệnh truyền nhiễm lớn.
Theo Bộ Y tế Lao động và Phúc lợi Nhật Bản.
Động thái này nhằm khắc phục những hạn chế trong việc xử lý đại dịch COVID-19.
GIHS sẽ kết hợp các chức năng phân tích, nghiên cứu và giám sát bệnh tật.
Của Viện Nghiên cứu Bệnh truyền nhiễm Quốc gia.
Với các chức năng điều trị.
Nghiên cứu lâm sàng và hợp tác quốc tế của Trung tâm Y tế Toàn cầu Quốc gia.
Việc sáp nhập hai đơn vị này dự kiến sẽ giúp GIHS đáp ứng toàn diện.
Ở từng giai đoạn của một đợt dịch bệnh.
Từ thu thập dữ liệu đến cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
luật thành lập tổ chức này được thông qua vào tháng năm năm hai nghìn mười ba
Và dự kiến có hiệu lực vào năm tài chính 2025.
Với việc thành lập GIHS, Nhật Bản hy vọng sẽ có sự chuẩn bị và ứng phó tốt hơn.
Trước các đợt bùng phát dịch bệnh truyền nhiễm trong tương lai.
Đồng thời đóng góp tích cực hơn vào nỗ lực phòng chống dịch bệnh toàn cầu. Thưa quý vị,
Maroc là điểm đến nổi tiếng cho những ai đam mê lịch sử và văn hóa giàu bản sắc châu Phi.
Trong đó không thể không kể đến thành phố Marrakech.
Trung tâm thương mại, nghệ thuật và điểm du lịch nổi tiếng của đất nước.
Hiện nay, những bạn trẻ có ảnh hưởng trên mạng xã hội thuộc thế hệ Gen Z.
Tức là những người sinh từ năm 1995 đến năm 2010 đang chung tay quảng bá thành phố này.
Họ mong muốn đưa những địa danh nổi tiếng của Marrakech đến với thế giới.
Và hành trình du lịch đến với những địa danh này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay.
Khung cảnh nhìn từ trên cao xuống quảng trường Jemaa el-Fna.
Nơi đây được coi là một trong những biểu tượng của Marrakesh kể từ khi thành phố được hình thành vào thế kỷ 11.
Ở Marrakech có rất nhiều địa điểm có thể sử dụng để sáng tạo nội dung trên mạng xã hội.
Và một trong những nơi tuyệt vời nhất chính là sân thượng này.
Từ đây, bạn có thể nhìn rõ trái tim sôi động của Marrakech, quảng trường Jemaa el-Fna và chụp những bức ảnh tuyệt đẹp.
Anh Aguno đang hoạt động để quảng bá thành phố Marrakesh trên Facebook và Instagram.
Anh là một trong số nhiều bạn trẻ đang chuyển hướng sang công việc sáng tạo nội dung ở Maroc.
Cùng với bạn mình là anh Ibalan, anh Agunou thường dạo chơi trong thành phố, chụp ảnh và quay video bất cứ thứ gì.
Từ quán nước trái cây, các.
Cửa hàng đến các tòa nhà lịch sử, nhà thờ Hồi giáo.
Tất cả sẽ được anh đăng tải lên trang cá nhân nhằm thu hút các bạn trẻ từ khắp nơi đến với Marrakesh.
Chúng tôi là những người trẻ thuộc thế hệ Gen Z, thế hệ của truyền thông xã hội.
Marrakech, thành phố du lịch nổi tiếng thế giới, đang thu hút giới trẻ đến tham quan để sáng tạo nội dung.
Chúng tôi có cơ hội không chỉ khám phá thành phố mà còn tạo ra những nội dung có sức ảnh hưởng đến giới trẻ.
Chúng tôi đang cố gắng thông qua mạng xã hội và các trang chính thức mà chúng tôi có để quảng bá du lịch cho thành phố.
Những địa danh như quảng trường Jamalefna này hay khu vườn Merana, nhà thờ Hồi giáo Koutoubia và nhiều nơi khác nữa.
Chúng tôi muốn giới thiệu cho những người chưa từng đến đây tham quan biết nhiều hơn về chúng.
Dành cả ngày để ghé thăm những địa điểm thú vị, vui chơi, chụp ảnh và ăn uống.
Đây tưởng chừng như là công việc nhẹ nhàng, đáng mơ ước với bất cứ ai.
Thế nhưng, theo các nhà sáng tạo nội dung này, họ thường xuyên phải đối mặt với sự chỉ trích gay gắt từ các thế hệ trước, không hài lòng với việc họ quá lạm dụng điện thoại thông minh.
Người ta nói rằng chúng tôi vô trách nhiệm, không làm gì cả, suốt ngày chỉ biết cầm điện thoại.
Tuy nhiên, tôi tin rằng chúng tôi may mắn khi được sử dụng công nghệ và được hưởng lợi từ chính việc đó.
Chúng tôi có lợi thế hơn các thế hệ đi trước. Chúng tôi có thể sử dụng công nghệ theo cách tích cực hơn là tiêu cực.
Hiện tại, cả anh Agonaou và anh Ibalan đều làm việc ở Marrakesh, nhưng họ hy vọng sẽ có cơ hội mở rộng công việc sáng tạo nội dung sang nhiều thành phố khác ở Maroc và cả ở nước ngoài.
Trở lại quảng trường Jemaa el-Fna, anh Ibalan và anh Agunau chuẩn bị quay phim về một hành trình trải nghiệm mới.
Khám phá trung tâm Marrakesh trên những chiếc xe ngựa kiểu cổ.
Trải nghiệm này qua lăng kính truyền thông xã hội chắc chắn sẽ thu hút thêm nhiều thế hệ du khách đến với thành phố xinh đẹp của đất nước Bắc Phi.